Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, hồi 19 giờ tối nay, vị trí tâm bão ở vào khoảng 19,3 độ Vĩ Bắc, 118,2 độ Kinh Đông trên khu vực Đông Bắc Biển Đông, cách Macau Trung Quốc khoảng 650 km về phía Đông Nam.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 15, tức là 160 km một giờ, giật trên cấp 17.
Dự báo trong 24 giờ tới, bão di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc, mỗi giờ đi được 25 đến 30 km, đến 19 giờ ngày 16 tháng 9.
Vị trí tâm bão ở khoảng 22,0 độ Vĩ Bắc, 121,1 độ Kinh Đông, ngay trên bờ biển phía nam tỉnh Quảng Đông, Trung Quốc.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 13, 135 đến 150 km trên giờ, giật cấp 17.
Do ảnh hưởng của bão, ở Bắc Biển Đông, bao gồm cả vùng biển phía Bắc quần đảo Hoàng Sa.
Có mưa bão, gió mạnh cấp 11 đến 12, vùng gần tâm bão đi qua mạnh cấp 13 đến 15, giật trên cấp 17, biển động dữ dội.
Vùng nguy hiểm trên Biển Đông trong 24 giờ tới, vùng gió mạnh cấp 6 trở lên, phía Bắc vĩ tuyến 16,0 độ Vĩ Bắc.
Phía đông kinh tuyến 110,0 độ kinh đông.
Cấp độ rủi ro thiên tai cấp 3.
Trong 24 đến 48 giờ tiếp theo, bão di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc, mỗi giờ đi được khoảng 25 km.
Đi sâu vào đất liền phía Nam các tỉnh Quảng Đông, Quảng Tây, Trung Quốc.
và suy yếu thành áp thấp nhiệt đới.
Từ chiều 16 tháng 9, ở vùng biển Bắc Vịnh Bắc Bộ có mưa bão, gió mạnh dần lên cấp 7.
Đến cấp 8, đến đêm tăng lên cấp 9, cấp 10, giật cấp 12, sóng biển cao từ 4 đến 6 mét, biển động rất mạnh.
Trong ngày 17 tháng 9, ở Quảng Ninh có gió mạnh cấp 8, giật cấp 10.
Ở các tỉnh Lạng Sơn, Cao Bằng có gió mạnh cấp 6 đến cấp 7, giật cấp 9.
Các tỉnh Hải Phòng, Bắc Giang, Bắc Kạn, Hà Giang có gió giật cấp 6 đến.
Các tỉnh khác ở Bắc Bộ.
Bắc Trung Bộ ít chịu ảnh hưởng về gió mạnh của bão số 6.